Đã đưa ra các thông tin tuyển dụng lao động nước ngoài, nhận hồ sơ và tiền của nhiều công dân có nhu cầu xuất khẩu lao động, từ đó lừa đảo chiếm đoạt tiền của các nạn nhân. Đối tượng này vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An bắt giữ khởi tố. Mặc dù không có chức năng trong việc tổ chức đưa công dân xuất khẩu đi lao động, thế nhưng Trần Thị Hằng Nga, 40 tuổi, trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, vẫn giới thiệu mình là giám đốc của công ty chuyên đưa người đi xuất khẩu lao động, từ đó nhận hồ sơ của hàng trăm công dân có nhu cầu. Sau thời gian theo dõi, đến ngày 19 tháng 5 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố bắt tạm giam Trần Thị Hằng Nga về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét chỗ ở của Nga, cơ quan chức năng đã thu giữ một máy tính xách tay, CPU máy tính bàn, 3 chiếc điện thoại di động, nhiều hộ chiếu và tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an xác định, chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023, Nga đã tiếp nhận của hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Có nhu cầu đi.
Du lịch xuất khẩu lao động nước ngoài với tổng số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Tất cả số tiền nhận từ các công dân, Nga đã dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình vừa đấu tranh mở rộng vụ án, bắt giữ đối tượng Trương Tất Hào.
Sinh năm 1971, trú tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ, là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Về các tội mua bán trái phép chất ma túy, đánh bạc và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 40 phút ngày 17 tháng 5, tại địa phận thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Quỳnh Phụ.
Lực lượng cảnh sát biển đã triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Hải Phòng về Thái Bình tiêu thụ.
Bắt quả tang Vũ Văn Sĩ, sinh năm 1985, trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 187 gram ma túy đá cùng với nhiều tăng vật khác. Sĩ là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản.
Mở rộng điều tra, tổ công tác đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Trương Tất Hảo tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ.
Thu giữ 1,5 bánh heroin, 0,6 kg ma túy đá, 2.500 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét nhà nghỉ Tuấn Tú có địa chỉ tại xã Hưng Nhân.
Huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng do Trương Tất Hảo làm chủ, thu giữ 0,17 kg ma túy tổng hợp.
Đây là điểm phức tạp về ma túy, núp bóng nhà nghỉ để tổ chức mua bán, chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Và hoạt động mua bán dâm gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Tổng lượng ma túy mà lực lượng công an đã thu giữ của Trương Tất Hảo là 2,4 kg ma túy các loại.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, là địa bàn giáp danh với nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh Đồng Nai.
Huyện Xuân Lộc là địa bàn được chọn làm nơi ẩn náu và hoạt động thường xuyên của các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Thời gian qua, công an huyện đã tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời quyết liệt đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Thời gian gần đây, hoạt động tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Xuân Lộc vẫn diễn biến phức tạp. Các con nghiện.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Mới đây nhất, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang Nguyễn Văn Lâm và Nguyễn Phạm Hoàng Khôi.
Cả hai đều trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, đang tàng trữ ma túy tại nhà Lâm ở ấp Thọ Bình, xã Xuân Thọ.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về để sử dụng.
Nhưng chưa kịp sử dụng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt khẩn cấp Phan Tấn Đạt.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 35 gói ma túy có trọng lượng gần 29 gram.
Cùng với nhiều tăng vật khác. Tại cơ quan công an, đối tượng Đạt khai nhận. Dạ, em đi mua ma túy về phân nhỏ ra bán, mỗi lần bán ma túy từ 200 đến 600. Bán được khoảng một tháng thì bị cơ quan công an bắt giữ. Buổi trưa là Toản.
Tuấn có điện cho em và qua số điện thoại là kêu là lấy 200 ngàn ma túy. Em có kêu Tuấn là chạy xuống dưới nhà.
Sau đó Tuấn có nhờ Toản chạy xuống dưới nhà và đưa em 200 ngàn và em đưa cho Toản 200 ngàn một tép ma túy 200 ngàn.
Theo Công an huyện Xuân Lộc, từ đầu năm 2024 đến nay, đơn vị đã phát hiện 34 vụ.
Năm đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép.
Chất ma túy, thu giữ gần 214 gram ma túy tổng hợp, gần 11 gram heroin và một số dụng cụ phương tiện có liên quan.
Qua điều tra, đơn vị đã khởi tố 30 vụ, 56 bị can, xử phạt hành chính 45 đối tượng với số tiền gần 69 triệu đồng.
Thì thực hiện công tác phòng ngừa là chính, đấu tranh với tội phạm là thường xuyên xuyên suốt.
Trong đó đối với công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Ngoài cái việc mà tổ chức tuyên truyền đối với quần chúng nhân dân để nâng cao cái nhận biết về mặt pháp luật.
thì chúng tôi phối hợp
Chúng tôi phối hợp với Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc tổ chức xét xử lưu động một số vụ án điển hình.
Trong đó có tội danh về tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài cái sự tuyên truyền đối và những cái bản án nghiêm khắc của tòa.
Để từ đó người dân có những cái nhận thức sâu sắc và rút kinh nghiệm và lan rộng cái việc tuyên truyền để đạt được hiệu quả cao.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới có thể ngăn chặn và đẩy lùi ở huyện giáp danh Xuân Lộc.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đặng Nhật Trường.
Sinh năm 2006, trú tại phường Gia Hội về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 3 đối tượng tại cơ quan công an.
Trường khai nhận do quen biết thân thuộc với gia đình của nạn nhân nên đã rủ theo Huy, Kiệt cùng nhau phá khóa cổng, lấy trộm xe SH đang trên đường.
Để ở trước sân nhà. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã bắt tạm giam đối với Trường.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Huy và Kiệt theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm

Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 27 ngày 14 tháng 11 năm 2022 đối với đối tượng Trịnh Mạnh Hùng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Phúc.
Xã Cẩm Phú, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 18 tháng.
Của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Văn Phượng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Minh, thành.
Thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Phạm Phi Công, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Nga Thanh, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã số 05 ngày 20 tháng 6 năm 2016 cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.